Ngày 27 tháng 5, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Đại hội đại biểu Đảng bộ Than Quảng Ninh lần thứ 5, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc trọng thể.
Đảng bộ Than Quảng Ninh với gần 19.000 đảng viên, sinh hoạt tại 41 đảng bộ cơ sở, chiếm gần 20% tổng số đảng viên của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Than Quảng Ninh đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai nhiều nhóm giải pháp, kết quả tích cực đạt được trên các mặt công tác.
Đại hội đã tiến hành thảo luận báo cáo chính trị, chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Than Quảng Ninh nhiệm kỳ 2020-2025, tham gia ý kiến vào văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15.